Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 77 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hôm nay, lãnh đạo nhiều nước đã có điện và thư mừng gửi lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Vâng, trong điện mừng, các đồng chí lãnh đạo cấp cao Lào nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn.
Toàn diện và có ý nghĩa lịch sử của Việt Nam trong công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước 77 năm qua.
Nhất là trong giai đoạn 36 năm đất nước đổi mới.
Các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào cảm ơn sâu sắc Việt Nam luôn dành cho Lào sự giúp đỡ to lớn, kịp thời và hiệu quả.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào khẳng định sẽ tiếp tục cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam anh em.
Gìn giữ, vun đắp mối quan hệ hiếm có này mãi mãi trường tồn.
Các đồng chí lãnh đạo Trung Quốc cũng đã bày tỏ vui mừng và đánh giá cao những thành tựu tốt đẹp.
Mà Việt Nam đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng Đảng và phát triển đất nước thời gian qua.
Tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục vững bước tiến lên trên con đường xây dựng chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình đất nước.
Lãnh đạo Trung Quốc khẳng định hết sức coi trọng việc phát triển quan hệ hai đảng, hai nước.
Mong muốn cùng Việt Nam không ngừng củng cố tình hữu nghị truyền thống, tăng cường kết nối chiến lược.
Làm sâu sắc hợp tác cùng có lợi, không ngừng tiếp thêm động lực mới cho sự phát triển của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam.
Nhân dịp Quốc khánh Việt Nam thì các đồng chí lãnh đạo Cuba đã thay mặt Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Cuba.
Chân thành gửi tới lãnh đạo cấp cao và nhân dân Việt Nam anh em lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Bày tỏ niềm tự hào sâu sắc về mối quan hệ đoàn kết lịch sử đã được vun đắp và củng cố trong cuộc đấu tranh chung vì độc lập, tự do và phát triển.
Đồng thời khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong các thư và điện mừng, lãnh đạo cấp cao Nga cũng đánh giá cao các thành tựu Việt Nam đã đạt được thời gian qua.
Trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế, bày tỏ vui mừng quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga tiếp tục được tăng cường trong tất cả các lĩnh vực.
Nhất là kinh tế, thương mại, khoa học kỹ thuật với nhiều dự án tiềm năng đang được hai bên tích cực triển khai.
Lãnh đạo cấp cao Nga bày tỏ sẵn sàng phối hợp với Việt Nam tiếp tục củng cố quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Cũng nhân dịp này, lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam cũng vinh dự nhận được điện và thư chúc mừng.
Từ các lãnh đạo Vương quốc Campuchia, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, Cộng hòa Ấn Độ, Cộng hòa Indonesia, Malaysia và Cộng hòa Singapore.
Còn vào tối qua theo giờ Việt Nam, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã thay mặt chính phủ nước này gửi lời chúc mừng đến chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 77 năm Quốc khánh Việt Nam.
Nhấn mạnh những thành tựu hợp tác song phương trong thời gian qua, Ngoại trưởng Blinken bày tỏ hy vọng mối quan hệ hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Thông cáo của Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, Ngoại trưởng Blinken đã nêu bật những thành quả mà Mỹ và Việt Nam cùng nhau đạt được trong thời gian qua.
Trong việc thúc đẩy các ưu tiên chung về an ninh khu vực, thịnh vượng, chống biến đổi khí hậu, giải quyết các thách thức sức khỏe toàn cầu và tăng cường quan hệ giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Ông khẳng định tình hữu nghị giữa hai nước dựa trên sự ủng hộ của Mỹ cho một Việt Nam mạnh mẽ, thịnh vượng và độc lập.
Cũng như cam kết lâu dài của hai bên trong việc giải quyết các di sản chiến tranh và các vấn đề nhân đạo.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Để mang lại thịnh vượng, hòa bình và ổn định cho cả hai quốc gia và khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Vâng, có thể thấy rằng vào dịp Quốc khánh thì mỗi chúng ta cảm thấy biết ơn và trân trọng hơn về giá trị của hòa bình, tự do và độc lập.
Và đặc biệt hơn, năm nay thì người dân cả nước được đón Tết độc lập, một trong không khí rất là bình thường mới.
Được ra đường, được đến các địa điểm vui chơi giải trí, không còn giãn cách xã hội như những năm trước đây.
Vâng ạ, mừng Tết độc lập thì các đường phố đã được trang hoàng.
Dợp cờ hoa pano áp phích và các hoạt động văn hóa vui chơi giải trí ở nhiều địa phương đã được tổ chức.
Thu hút đông đảo người dân tham gia hưởng ứng.
Và ngay sau đây sẽ là tổng hợp của phóng viên chúng tôi về bầu không khí rộn ràng này tại các địa phương trên cả nước.
Thưa quý vị, là người trẻ sinh ra trong hòa bình, chưa từng biết đến chiến tranh.
Thế nhưng trong trái tim tôi luôn trào dâng cảm xúc tự hào khi được hòa mình trong không khí chào đón Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và với mỗi người dân thủ đô Hà Nội thì họ lại có nhiều cách.
Để chào mừng ngày Tết độc lập.
Với thời tiết nắng đẹp, rất nhiều người dân đã lựa chọn khu vực phố đi bộ Hồ Gươm.
Là nơi tham quan, lưu giữ những khoảnh khắc đẹp của gia đình trong ngày vui chung của cả dân tộc.
Đón ngày vui độc lập cũng là cách chúng tôi giáo dục cho con cháu rằng đây là ngày chúng ta cần phải ghi nhớ.
Và hôm nay chúng tôi đi đến những cái di tích lịch sử ở xung quanh bờ hồ.
Thì cũng là cách chúng tôi muốn ôn lại những cái hào hùng của dân tộc và niềm tự hào của chúng tôi xen lẫn trong đó.
Tôi muốn mặc chiếc áo dài màu đỏ này vì màu đỏ là tượng trưng cho màu quốc kỳ của Việt Nam.
Đồng thời nó cũng tượng trưng cho niềm tin chiến thắng.
Hôm nay mùng 2 tháng 9 thì gia đình tôi không giống như mọi năm.
Là đi du lịch ở một nơi nào đó mà chúng tôi chọn thủ đô Hà Nội để tới đây.
Khi tới đây thì tôi cảm nhận được không khí của mọi người rất vui vẻ và rất tự hào.
Trong cái ngày khai sinh ra đất nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, năm nay.
Điểm nhấn chính là hoạt động thả khinh khí cầu bay lên bầu trời.
Kéo quốc kỳ rộng 1.800 m2 để chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bên cạnh đó, các chương trình văn hóa, văn nghệ và thể thao dưới nước, dù lượn.
Cũng diễn ra tại nhiều điểm như phố đi bộ đường Nguyễn Huệ.
Các trung tâm văn hóa thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Chúng tôi cũng rất là bồi hồi cũng như là xúc động.
Và cũng về thăm hôm nay, thực tế là được về thăm Dinh Độc Lập ở đây.
Cũng rất là chúc mừng cho đất nước Việt Nam mình.
Mỗi ngày một nở hoa thế và cũng rất là tiến bộ.
Là một người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mình rất tự hào cũng như là cũng nhớ đến các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Những chiến sĩ, những thương binh và liệt sĩ, các anh đã xả thân về đất nước này.
Để tô thắm lên cái lá cờ Việt Nam, lá cờ đỏ sao vàng.
Hòa trong không khí chung của cả nước.
Thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị nhiều hoạt động, sự kiện hấp dẫn phục vụ người dân.
Du khách vui chơi trải nghiệm.
Trong đó có các sự kiện thể thao lớn như lễ hội du lịch golf Đà Nẵng 2022.
Giải đua thuyền sailing vô địch trẻ quốc gia và nhiều hoạt động giải trí khác trên biển.
Gia đình chúng tôi lựa chọn Đà Nẵng là nơi nghỉ lễ.
Tại vì dịp lễ này là dịp lễ dài ngày.
Và Đà Nẵng là thành phố đáng sống, bờ biển đẹp và con người hài hòa.
Không chỉ bãi biển đẹp mà thành phố này còn rất tuyệt, nhiều hoạt động giải trí. Tôi rất háo hức.
Cho chuyến đi này.
Khắp nơi trên giải đất hình chữ S đều trang hoàng rực rỡ sắc cờ đỏ sao vàng.
Băng rôn áp phích tuyên truyền kỷ niệm 77 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cuộc sống của người dân đã hoàn toàn bình yên trở lại.
Sau thời gian dài ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Tết độc lập là vui mừng, là hạnh phúc.
Và là dịp để mỗi chúng ta trở về đoàn tụ.
Với ý nghĩa đó, năm nào cũng vậy, cứ vào dịp Quốc khánh.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Chủ tịch nước đã ký quyết định đặc xá cho các phạm nhân biết hối cải.
Có ý chí vươn lên cải tạo tốt.
Và năm nay thì có tới 2.438 phạm nhân đã được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Đây là một quyết định có tính nhân văn sâu sắc.
Mở ra cơ hội làm lại cuộc đời cho những người từng một thời lầm lỗi.
Và ngày hôm nay họ đã được hưởng trọn vẹn niềm vui bên người thân và gia đình.
Nhận quyết định đặc xá.
Cầm tấm thẻ căn cước công dân trên tay.
10 tháng tù giam.
Khoảng thời gian không dài.
Nhưng đủ để cho người đàn ông này thấu hiểu giá trị của hai chữ tự do.
Bước ra khỏi cánh cổng trại giam.
Một cái ôm thật chặt sau bao ngày xa cách.
Chưa bao giờ anh muốn bước nhanh về nhà tới.
Món quà nhỏ anh dành tặng cho con trai út của mình là một chú gấu bông.
Với biết bao yêu thương chất chứa trong lòng.
Về nhà thì được gặp vợ con là điều vui mừng nhất.
Xong rồi mọi người trong gia đình được vẫn mạnh khỏe là hạnh phúc rồi.
Vui, vui là chính.
Và từ giờ trở đi là không còn ăn cơm.
Không còn thiếu vắng người trụ cột đàn ông trong gia đình nữa.
Thấy hạnh phúc.
Lúc mà cháu nó đi thụ án.
Gia đình rất là buồn.
Đón cháu ra trại thì lúc bấy giờ là tôi rất là hồi hộp.
Nhiều về gia đình, về công việc.
Chắc cũng phải làm ăn hướng thiện để lo cho gia đình.
Cho vợ cho con thôi.
Về nhà, khép lại cánh cửa lầm lỡ.
Mở ra một cánh cửa mới.
Anh hôm nay được làm giúp vợ những việc trong nhà.
Dạy bảo các con.
Họ sẽ bắt đầu từ những điều giản đơn đó.
Trong vòng tay gia đình.